Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức khen thưởng đột xuất cho các đơn vị tham gia bắt giữ nhóm đối tượng.
Vận chuyển hơn 300 kg ma túy tại khu vực ngã tư An Sương.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Thanh Liêm biểu dương các cán bộ chiến sĩ đã tham gia phá án.
Đây là đường dây mua bán vận chuyển ma túy rất lớn, có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Nếu lượng lớn ma túy này lọt ra thị trường, hậu quả để lại cho xã hội sẽ vô cùng lớn.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị lực lượng công an thành phố chủ động phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Bộ Công an, Công an các tỉnh thành khẩn trương mở rộng điều tra, triệt phá tận gốc các đường dây mua bán ma túy vừa triệt phá.
Nhất là các băng nhóm mua bán, vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Thông tin thêm về đường dây mua bán vận chuyển ma túy vừa bắt giữ tối ngày 27 tháng 3.
Qua công tác tuần tra giao thông ở khu vực ngã tư An Sương, lực lượng chức năng phát hiện, bắt giữ nhóm đối tượng.
Đang vận chuyển 895 bánh heroin với tổng trọng lượng 315 kg.
Qua công tác lấy lời khai đối tượng và xác minh chứng cứ, cảnh sát xác định ma túy được mua bán từ khu Tam Giác Vàng.
Và vận chuyển về tỉnh Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh cất giấu.
Công an thành phố cũng cho biết đường dây ma túy này độc lập với đường dây ma túy bị Bộ Công an triệt phá cách đây ít ngày.